Trước tiên cơ quan đó sẽ giải quyết mà không phụ thuộc vào việc người vi phạm cư trú ở đâu hoặc nạn nhân cư trú ở đâu hay hậu quả xảy ra ở đâu. Điều này đã được quy định cụ thể. Điều 163 Bộ Luật Tố tụng Hình sự 2015 quy định về thẩm quyền điều tra vụ án hình sự và các điều 19, 20, 21 Luật Tổ chức Cơ quan điều tra hình sự năm 2015. Về nguyên tắc thì trong trường hợp một người thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật ở nhiều địa phương, hành vi xảy ra ở mỗi địa phương đều cấu thành tội phạm thì có thể sẽ có nhiều cơ quan tiến hành tố tụng cùng xem xét xử lý. Trường hợp một người thường xuyên sử dụng mạng xã hội thực hiện những hành vi livestream, chửi bới xúc phạm người khác trên mạng xã hội, đưa ra những thông tin bịa đặt, sai sự thật, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống tâm lý sức khỏe của nhiều cá nhân, ảnh hưởng uy tín của các tổ chức nhiều lần, mỗi lần đều thỏa mãn các dấu hiệu cấu thành tội phạm thì có thể bị xử lý về một tội danh với tình tiết là phạm tội nhiều lần, hoặc cũng có thể bị khởi tố về nhiều tội danh như tội làm nhục người khác, vu khống, lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân khi cơ quan tố tụng có căn cứ cho rằng chủ thể đó có nhiều hành vi vi phạm, xâm phạm đến nhiều khách thể mà pháp luật hình sự bảo vệ, luật sư Cường cho hay.
Luật sư Cường cho biết thêm, trong trường hợp một người thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật thỏa mãn dấu hiệu cấu thành tội phạm ở nhiều địa phương thì có thể bị khởi tố ở nhiều địa phương.
Nhưng sau đó, cơ quan tố tụng cũng có thể nhập vụ án hình sự để một cơ quan điều tra xử lý theo quy định.
Tại Điều 170 Bộ Luật Tố tụng Hình sự hiện hành.
Điều 170 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015 quy định, cơ quan điều tra có thể nhập để tiến hành điều tra theo thẩm quyền trong cùng một vụ án khi thuộc một trong các trường hợp.
Bị can phạm nhiều tội, bị can phạm tội nhiều lần, nhiều bị can cùng thực hiện một tội phạm hoặc cùng với bị can còn có những người khác che giấu tội phạm hoặc không tối ưu các tội phạm, tiêu thụ tài sản do bị can phạm tội mà có.
Luật sư Cường cho hay, bởi vậy trong trường hợp bà Nguyễn Phương Hằng bị cơ quan điều.
Tra Tp Hcm và cơ quan điều tra tỉnh Bình Dương cùng khởi tố về một tội danh là tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân theo điều 331 Bộ luật hình sự mà không bị xử lý thêm về tội danh nào khác.
Thì cơ quan tiến hành tố tụng sẽ có thể nhập vụ án hình sự để cùng điều tra theo quy định tại Điều 170 Bộ Luật Tố tụng hình sự, trừ trường hợp bị can phạm nhiều tội.
Việc nhập vụ án hình sự sẽ gây khó khăn cho cơ quan điều tra hoặc cho những người bị hại.
Vụ việc nhập án hình sự hoặc tách vụ án hình sự có thể được thực hiện theo quy định của pháp luật nhưng không bắt buộc.
Trường hợp bị can thực hiện nhiều hành vi vi phạm pháp luật ở nhiều địa phương khác nhau thì việc nhiều cơ quan điều tra cùng khởi tố về một tội danh là có thể xảy ra.
Và cơ quan điều tra cũng có thể thu nhập vụ án hình sự để một cơ quan tiến hành điều tra nếu như việc nhập vụ án hình sự đó khiến việc điều tra thuận lợi hơn.
Nhưng vẫn đảm bảo các nguyên tắc cơ bản trong tố tụng hình sự.
Như vậy, theo quan điểm của tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Việc nhập vụ án hình sự sẽ gây khó khăn cho cơ quan điều tra hoặc cho những người bị hại.
Cũng liên quan đến vụ án trên, theo luật sư Nguyễn Văn Nhàn, công tác tại đoàn luật sư Tp Hcm rằng.
Bình Dương khởi tố vụ án liên quan bà Nguyễn Phương Hằng là đúng thẩm quyền và khi điều tra có quyền khởi tố bổ sung tội danh mới.
Quan điểm của luật sư Nguyễn Văn Nhàn.
Theo luật sư Nguyễn Văn Nhàn, đoàn luật sư Tp Hcm, cùng hành vi trên.
Cơ quan điều tra tp Hcm và tỉnh Bình Dương đã khởi tố điều tra theo thẩm quyền.
Có thể thấy, việc khởi tố này không trùng lặp thẩm quyền của hai cơ quan tố tụng.
Theo quy định tại Điều 163 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Vì hành vi của Nguyễn Phương Hằng tuy cùng đối tượng vi phạm pháp luật hình sự.
Nhưng xét về người bị xâm hại thì khác nhau.
Người tố cáo Nguyễn Phương Hằng ở Công an tp Hồ Chí Minh là ca sĩ Vy Oanh.
Còn những người tố cáo Nguyễn Phương Hằng tại Công an Bình Dương gồm ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng.
Ca sĩ Thủy Tiên, Công Vinh, nhà báo Hàn Ni, nhà báo Nguyễn Đức Hiển.
Đồng thời, nơi bà Hằng thực hiện hành vi phạm tội ở địa giới hành chính tỉnh thành khác nhau.
Và tính chất mức độ thực hiện hành vi vi phạm cũng khác nhau.
Nên việc khởi tố của Công an Bình Dương không trùng lặp về mặt thẩm quyền.
Vụ án đang được hai cơ quan điều tra Tp Hcm và Bình Dương khởi tố điều tra.
Mặc dù cùng tội danh, nhưng muốn nhập tách vụ án thì phải thực hiện theo đúng quy định của pháp luật tố tụng hình sự.
Cụ thể, điều 170 và điều 242 Bộ luật Hình sự năm 2015 chỉ quy định khi vụ án do cơ quan điều tra.
Hay viện kiểm sát trong cùng địa bàn tỉnh, thành phố thụ lý thì có thể xem xét việc nhập vụ án để tiến hành điều tra.
Do đó trường hợp này thì không thể nhập vụ án.
Việc Nguyễn Phương Hằng có thể bị khởi tố.
Về nhiều tội danh hay không cần dựa vào quá trình xác định tội danh của cơ quan điều tra.
Trường hợp cơ quan điều tra xét thấy Nguyễn Phương Hằng còn có dấu hiệu của tội làm nhục người khác.
Hoặc với tội danh nào khác thì cũng có quyền bổ sung với tội danh mới.
Tội làm nhục người khác điều 155 Bộ luật hình sự và tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự là hai tội có cấu thành khác nhau.
Vì vậy không thể xem rằng.
Khi đã xử lý một cá nhân về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Thì không thể xử lý được tội làm nhục người khác nếu có đủ dấu hiệu của tội làm nhục.
Đến thời điểm này, theo luật sư Nhàn, vụ án đang được hai cơ quan điều tra.
Ở tp hcm và Bình Dương khởi tố điều tra.
Mặc dù cùng tội danh, nhưng muốn nhập tách vụ án thì phải thực hiện.
Theo đúng quy định của pháp luật tố tụng hình sự.
Đồng thời, luật sư này còn cho biết việc Nguyễn Phương Hằng có thể bị khởi tố.
Về nhiều tội danh hay không còn cần dựa vào quá trình xác định tội danh của cơ quan điều tra.
Thưa quý vị, trên đây là quan điểm của hai luật sư khi nói về việc công an.
Hai tỉnh Bình Dương và tp hcm cùng khởi tố vụ án liên quan đến các đơn tố giác.
Của bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Tuy nhiên, việc nhập vụ án hay tách vụ án đều phải thực hiện.
Theo đúng quy định pháp luật tố tụng hình sự.
Hiện tại Công an tỉnh Bình Dương chưa khởi tố Nguyễn Phương Hằng.
Tuy nhiên, Công an tỉnh Bình Dương sau khi khởi tố vụ án sẽ điều tra.
Củng cố hồ sơ để xem xét khởi tố bị can theo quy định.
Quý vị nghĩ thế nào về sự vào cuộc quyết liệt và không có vùng cấm?
Của công an hai tỉnh Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Những tin tức mới nhất chúng tôi sẽ liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Hãy ấn vào màn hình kết thúc để xem những video hấp dẫn khác.
Còn bây giờ xin kính chào, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.